Tập trung sửa đổi một số quy định về độc quyền vàng miếng SJC.
Và đây là phát biểu của Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Trong phiên họp vào sáng ngày hôm nay của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Thảo luận về báo cáo công tác dân nguyện của Quốc hội tháng 4 năm 2020.
Về chính sách tiền tệ, quản lý thị trường vàng, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng cho rằng.
Biến động giá vàng vô cùng phức tạp. Vì thế, Bộ Công an đã tập trung nắm tình hình.
Tham mưu Chính phủ nhiều vấn đề.
Trong đó tập trung kiến nghị các giải pháp liên quan an ninh tiền tệ.
Tập trung sửa đổi một số quy định tại Nghị định 24 về độc quyền vàng miếng SJC.
Tăng cường quy mô dự trữ vàng, quản lý khuôn khổ sản xuất vàng miếng SJC.
Tại nhà máy in tiền quốc gia để từng bước ổn định thị trường vàng.
Chúng tôi tập trung kiến nghị thứ nhất là Ngân hàng Nhà nước khẩn trương xây dựng.
Và áp dụng cơ chế can thiệp của cơ quan quản lý vào thị trường vàng.
Như là các cái cơ chế can thiệp vào giá mua, giá bán.
Cơ chế can thiệp vào cung, vào cầu thị trường vàng miếng, vân vân.
Rồi kịp thời bổ sung quy định về biên độ chênh lệch tối đa.
Giữa giá mua và giá bán vàng miếng.
Rồi ban hành quy định trách nhiệm của các cơ quan liên quan đến quản lý thị trường vàng.
Gồm cả vàng miếng và sản xuất gia công vàng trang sức mỹ nghệ, vân vân.
Tăng cường công tác thanh tra, kiểm tra đối với thị trường.
Đảm bảo kỷ cương kỷ luật thị trường cũng như là kiểm soát tối đa.

Vào và chất lượng sản phẩm vàng miếng.
Bên cạnh đó, Bộ Công an cũng kiến nghị Bộ Tài chính.
Nghiên cứu ban hành quy định pháp lý kiểm soát nghĩa vụ thuế về kinh doanh vàng.
Như quy định bắt buộc xuất hóa đơn điện tử, quy định về thuế giá trị gia tăng.
Mã số, mã vạch nhằm ngăn chặn tình trạng mua vàng miếng.
Mua bán vàng trang sức không có hóa đơn chứng tử, mua bán tự do.
Người dân trả tiền mặt trực tiếp. Một số cơ sở kinh doanh vàng miếng.
Chưa được cấp phép thường bán chui cho người dân, gây thất thu cho nhà nước.
Đồng thời kiến nghị Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố quản lý kiểm soát thị trường vàng.
Không để xảy ra các hoạt động kinh doanh vàng giả, vàng nhái SJC.
Qua đó ổn định thị trường vàng, kịp thời phát hiện các hoạt động vi phạm.
Để xử lý theo quy định của pháp luật.
Để phòng ngừa rủi ro về giá trong kinh doanh xăng dầu.
Các ý kiến chuyên gia cho rằng về lâu dài nhà nước cần phải nghiên cứu.
Xóa bỏ quỹ này để thị trường xăng dầu trong nước.
Vận hành theo cơ chế thị trường và tiệm cận dần với giá xăng dầu trên thị trường thế giới.
Việc bỏ quỹ bình ổn giá xăng dầu không vi phạm quy định.
Tại luật giá năm 2012 cũng như luật giá năm 2013.
Luật giá chỉ quy định về quỹ bình ổn giá nói chung.
Không đề cập trực tiếp đến quỹ bình ổn giá đối với xăng dầu.
Theo quy định hiện hành, chính phủ sẽ quyết định việc lập quỹ bình ổn giá.
Đối với hàng hóa dịch vụ thuộc danh mục hàng hóa, dịch vụ bình ổn giá.
Được quy định cụ thể tại các nghị định về kinh doanh xăng dầu.
Đồng thời, việc bỏ quỹ bình ổn giá xăng dầu vào thời điểm này là có cơ sở thực tiễn.
Bởi nếu thực hiện chu kỳ điều hành giá 7 ngày một lần như hiện nay.
Mức độ biến động giá giữa hai lần điều chỉnh giá cơ bản không còn lớn.
Theo quyết định số 5 2024 QĐ-TTg quy định về cơ chế điều chỉnh mức giá bán lẻ điện bình quân.
Từ ngày hôm nay ngày 15 tháng 5, giá điện được xét thay đổi.
Tháng một lần khi chi phí đầu vào tăng từ 3% trở lên.
Như vậy, thời gian điều chỉnh giá điện được rút ngắn từ 6 tháng xuống 3 tháng.
Mỗi năm sẽ có 4 đợt thay đổi giá.
Giá bán điện bình quân được cập nhật hàng quý theo chi phí phát điện.
Khi chi phí này giảm từ 1% trở lên so với hiện hành, giá điện sẽ giảm tương ứng.
Giá bán lẻ tới người tiêu dùng, doanh nghiệp sẽ tăng khi chi phí sản xuất biến động 3% trở lên.
Giá bán lẻ điện bình quân tăng từ 3.
Evn được quyền quyết định điều chỉnh.
Thẩm quyền tăng giá là Bộ Công Thương khi giá điện bình quân tăng từ 5 đến 10.
Và trên 10% do Thủ tướng xem xét quyết định.
Do ảnh hưởng của hạn mặn và nắng nóng kéo dài cho nên dừa tươi tại Bến Tre đang rất hút hàng.
Giá mua tại vườn từ 110.000 đến 130.000 đồng một chục, gồm 12 trái.
Tăng gần gấp 3 lần so với cùng kỳ năm trước.
Theo các nhà vườn, sản lượng dừa xiêm xanh cung cấp cho thị trường khá hạn chế.
Chỉ bằng một nửa so với mùa thuận tính từ tháng 8 đến sau Tết.
Đặc biệt là những vườn dừa càng chất lượng thì càng có giá.
Nhất là khi địa phương đang đẩy mạnh xuất khẩu trái dừa tươi nguyên trái.
Theo các thương lái thì nguyên nhân chính dẫn đến việc dừa xiêm tăng giá là do thời tiết nắng nóng.
Nhu cầu tiêu thụ dừa tươi uống nước trên thị trường tăng cao dẫn đến dừa hút hàng. Dừa xiêm.
Trong loại dừa tươi uống nước được thị trường trong cả nước rất ưa chuộng bởi chất lượng cao của trái dừa.
Trong thời đại bùng nổ công nghệ thông tin như hiện nay.
Việc quảng bá tiêu thụ sản phẩm trên sàn thương mại điện tử đang là xu hướng tất yếu.
Tuy nhiên hiện nay thì không phải ai cũng dễ dàng tiếp cận được với hình thức kinh doanh này.
Đặc biệt là người nông dân.
Dù có trong tay sản phẩm có chất lượng được chứng nhận ô cốp.
Tuy nhiên, việc tiêu thụ lại gặp không ít khó khăn.
Và hiểu được điều đó, mới đây.
Huyện Ba Vì, thành phố Hà Nội đã đưa ra những giải pháp rất hiệu quả trong việc thúc đẩy.
Đưa những sản phẩm ô cốp của địa phương lên các sản thương mại điện tử.
Lần đầu tiên tập live để bán hàng còn nhiều bỡ ngỡ.
Từ cách giới thiệu sản phẩm đến cách làm thế nào để hấp dẫn thu hút người xem.
Gặp nhiều khó khăn.
Bà Bùi Minh Thúy cho biết sản phẩm gà đồi Ba Vì đã được chứng nhận là sản phẩm OCOP.
Thế nhưng việc tiếp cận với sàn thương mại điện tử lớn vẫn còn rất mới.
Qua một số lần là cũng để thử đăng nhưng mà thử phát nhưng mà cũng rất là thấy là cũng là khó.
Bởi vì để mình tiếp cận, để mình bán được sản phẩm nhiều hơn thì mình sẽ phải học, được học.
Học cách live stream trực tiếp để bán hàng.
Và cũng mong muốn là cái hợp tác xã chăn nuôi của mình sẽ được lên nhiều.

Một phiên live trực tiếp được diễn ra ngay trước mắt những người nông dân.
Hướng dẫn từ cách like đến cách dùng từ làm sao thu hút người xem.
Và con số 70 triệu doanh thu cho Phiên Lai đã thực sự là những bài học bổ ích với những người nông dân.
Để cho bà con làm quen và dần dần đưa các cái sản phẩm.
Ô cốp của mình lên sàn thương mại điện tử thì là một trong những.
để cho bà con làm quen và dần dần đưa các cái sản phẩm ô cốt cũng bổ ích với những người nông dân
Các chương trình thương mại điện tử hóa nông thôn.
Đào tạo kỹ năng kinh doanh thương mại điện tử cho người dân.
Phối hợp với các nền tảng công nghệ.
Tạo các gian hàng điện tử.
Hỗ trợ người dân nông thôn đưa các sản phẩm lên sàn thương mại.
Từ đó giúp người dân có thể tiếp cận tốt hơn.
Ứng dụng hiệu quả mô hình quản lý các sàn giao dịch.
Các website bán hàng.
Kể cả những ứng dụng công nghệ về bản đồ số.
Vận chuyển, giao nhận hàng hóa, logistics.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Bình Phước cho biết.
Đã tạm giữ nghi phạm vận chuyển.
ba trăm tám mươi triệu doanh thu của các sản phẩm nông thôn nông thôn nông thôn nông thôn nông thôn nông thôn nông thôn nông thôn
Ngày lẩn trốn.
Trước đó vào tối ngày 7 tháng 5.
Tại quốc lộ 13 đoạn thuộc phường Thành Tâm.
Thị xã Trơn Thành.
Khi bị tổ công tác dừng xe để kiểm tra.
Thì lái xe đã bỏ chạy thoát thân.
Tiến hành kiểm tra khám xét chiếc xe.
Tổ công tác phát hiện thu giữ 220 bệ pháo.
Nghi là pháo nổ và pháo hoa.
Tổng trọng lượng hơn 389 kg.
Sau khi lập hồ sơ vụ việc.
Và tiến hành truy xét.
Cho đến ngày mười tháng 5.
Lái xe Cao Trí Dũng chú tỉnh Bình Dương.
Đã đến cơ quan công an đầu thú.
Và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội do mình thực hiện.
Công an thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn.
Vừa phát hiện và thu giữ lô hàng hóa.
Gồm các loại máy pot và tinh dầu.
Dùng cho thuốc lá điện tử.
Không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Vào ngày 13 tháng 5.
Công an thành phố Lạng Sơn kiểm tra hành chính nhà ở.
Của Mã Quang Tú sinh năm 1992.
Trú tại phường Tam Thanh.
Có 22 máy pot và 76 lọ tinh dầu.
Các loại dùng cho thuốc lá điện tử.

Thời điểm kiểm tra, chủ của lô hàng.
Đã không xuất trình được các hóa đơn chứng từ.
Chứng minh được nguồn gốc xuất xứ của số hàng hóa nói trên.
Tú cho biết số thuốc lá điện tử này.
Được đặt mua trên Facebook của những hội nhóm.
Chuyên bán thuốc lá điện tử.
Để mang về bán lại kiếm lời.
Thuốc lá điện tử đã được chứng minh.
Là gây ra tác hại khôn lường tới sức khỏe.
Mới đây nhất, Thủ tướng Chính phủ.
Đã có công điện gửi các ban ngành.
Và yêu cầu tăng cường tuyên truyền thông tin.
Về tác hại của thuốc lá điện tử.
Thuốc lá nung nóng.
Đồng thời kiểm soát chặt việc vận chuyển.
Buôn bán thuốc lá điện tử.
Tuy nhiên trong những ngày này thì.
Tuy nhiên, trong một thời gian dài vừa qua.
Những mặt hàng này vẫn còn được tồn tại.
Tuồn vào thị trường.
Tại Sơn La, công an thành phố Sơn La, tỉnh Sơn La.
Cũng vừa phát hiện một cơ sở kinh doanh thiết bị.
Linh kiện thuốc lá điện tử.
Với gần 200 sản phẩm không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Số hàng hóa trên đã được phát hiện.
Tại cơ sở có tên Game Vip.
Địa chỉ tại phường Triềng Sinh.
Thành phố Sơn La do Lê Minh Hải làm chủ.
Quá trình kiểm tra tại cơ sở kinh doanh này.
Đã phát hiện gần 200 sản phẩm.
Là thiết bị, phụ kiện và tinh dầu thuốc lá điện tử.
Gồm 25 bộ phận thân máy thuốc lá điện tử.
Chín lọ tinh dầu thuốc lá điện tử.
Bộ phụ kiện đầu thuốc lá điện tử.
Có tổng trị giá khoảng trên 27 triệu đồng.
Toàn bộ số hàng trên.
Không có hóa đơn chứng từ.
Chứng minh được nguồn gốc xuất xứ.
Công an tỉnh Hải Dương vừa ra quyết định.
Khởi tố bị can đối.
Đồng Xuân Công trú tại thôn.
Chuẩn Thừng, xã Kim Đính.
Huyện Kim Thành, tỉnh Hải Dương.
Về tội vi phạm quy định về bảo vệ động vật nguy cấp.
Trước đó, lực lượng chức năng đã kiểm tra phát hiện.
Đồng Xuân Công có hành vi nuôi nhốt.
Trái phép hai cá thể hổ.
Mỗi cá thể hổ nặng khoảng 70 kg.
Tình trạng sức khỏe bình thường.
Được nuôi nhốt trong cùng một lồng ghép.
Bước đầu Công khai nhận đã mua hai cá thể hổ.
Trên qua mạng xã hội.
Theo kết luận giám định của Viện Sinh thái.
Và Tài nguyên.
Sinh vật thuộc Viện Hàn lâm Khoa học và Công nghệ Việt Nam.
Hai cá thể có tên khoa học.
Nằm trong danh mục loài nguy cấp.
Quý hiếm được ưu tiên bảo vệ.
Hiện hai cá thể hổ đã được bàn giao.
Cho Trung tâm Cứu hộ Động vật Hoang dã.
Thuộc Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Thành phố Hà Nội nuôi dưỡng quản lý theo quy định.
Tiếp theo chương trình là những tin tức kinh tế đáng chú ý.
Trong bản tin Kinh tế phương Nam.
Kính chào quý vị đang theo dõi Kinh tế Phương Nam.
Thưa quý vị, Chính phủ trình Quốc hội xem xét.
Và cho biết tiếp tục thực hiện chính sách.
Giảm 2% thuế suất, thuế giá trị gia tăng.
Đối với một số nhóm hàng hóa dịch vụ.
Đang áp dụng thuế suất thuế giá trị gia tăng.
mười trong sáu tháng cuối năm hai nghìn hai mươi bốn
Nếu được Quốc hội thống nhất thông qua.
Thì đây là lần thứ tư.
Chính phủ trình Quốc hội giảm thuế giá trị gia tăng.
Điều đó thể hiện sự linh hoạt kịp thời.
Và sự đồng hành của Quốc hội.
Với chính phủ và quyết nghị ngay giải pháp cấp bách.
Nhằm tăng sức đề kháng cho doanh nghiệp, người dân.
Và hỗ trợ cho nền kinh tế vượt qua khó khăn.
Tại tờ trình gửi Quốc hội về kết quả thực hiện.
Việc giảm 2% thuế suất thuế giá trị gia tăng.
Theo nghị quyết ngày 29 tháng 11 năm 2023.
Của Quốc hội về kỳ họp thứ sáu.
Quốc hội khóa mười năm.
Chính phủ báo cáo đại dịch Covid-19 xảy ra.
Đã gây hậu quả nặng nề và kéo dài.
tác động đến mọi mặt của quốc hội
Của đời sống kinh tế xã hội.
Cùng với sự biến đổi khí hậu, thiên tai bão lũ.
Đã làm cho nền kinh tế xã hội nước ta.
Phải đối mặt với nhiều khó khăn thách thức lớn.
Hầu hết các ngành lĩnh vực đều bị ảnh hưởng nghiêm trọng.
Để kịp thời ứng phó với diễn biến tình hình kinh tế xã hội.
Chính phủ cho rằng.
Cần triển khai quyết liệt hiệu quả các giải pháp hỗ trợ.
Về thuế, phí, lệ phí và tiền thuê đất.
Đã ban hành trong năm 2023.
Và nghiên cứu đề xuất một số giải pháp.
Về thuế phí, lệ phí và tiền thuê đất.
Như tiếp tục xem xét giảm thuế giá trị gia tăng 2.
Gia hạn thuế giá trị gia tăng.
Thuế thu nhập doanh nghiệp, thuế tiêu thụ đặc biệt.
Thuế thu nhập cá nhân.
Giảm mức thu một số khoản phí lệ phí.
Và giảm tiền thuê đất như đã áp dụng trong năm hai nghìn hai mươi.
Để tiếp tục tháo gỡ khó khăn.
Hỗ trợ cho hoạt động sản xuất kinh doanh.
Trên cơ sở đánh giá kết quả đạt được.
Của giải pháp giảm thuế giá trị gia tăng 2%.
Theo nghị quyết số 110 2023 QH15.
Chính phủ trình Quốc hội xem xét.
cho phép tiếp tục thực hiện chính sách giảm hai mươi
Thuế suất thuế giá trị gia tăng.
Đối với một số nhóm hàng hóa dịch vụ.
Đang áp thuế xuất thuế giá trị gia tăng mười.
trong sáu tháng cuối năm hai nghìn hai mươi ba
Và giao chính phủ tổ chức thực hiện.
Thông tin từ Ngân hàng Nhà nước cho biết.
Lãnh đạo Ngân hàng Nhà nước đã làm việc.
Với Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Triển khai chỉ đạo của Thủ tướng.
Về công tác phối hợp quản lý thị trường vàng.
Không để xảy ra tình trạng trục lợi.
Đầu cơ, thao túng và đẩy giá.
Theo đó, để tăng cường hiệu quả.
Các giải pháp quản lý thị trường vàng.
Trong thời gian tới, Ngân hàng Nhà nước.
Và Ủy ban Nhân dân tp Hcm đã thống nhất.
Hai bên sẽ tăng cường ứng dụng công nghệ thông tin.
Chuyển đổi số trong giám sát, quản lý.
Điều hành thị trường vàng có hóa đơn điện tử.
Trong việc thực hiện các giao dịch mua bán vàng.
Doanh nghiệp, đơn vị kinh doanh vàng.
Thực hiện nghiêm quy định về hóa đơn điện tử.
Trong hoạt động kinh doanh mua bán vàng.
Bên cạnh đó, công ty SGC.
Phải phối hợp thực hiện chỉ đạo.
Của các cơ quan chức năng có giải pháp.
Đảm bảo an ninh trật tự, an toàn thị trường vàng.
SGC cũng phải thực hiện nghiêm quy định.
Về quản lý hoạt động kinh doanh vàng.
Chế độ chứng từ, hóa đơn điện tử.
Báo cáo phòng chống rửa tiền.
Thống kê các giao dịch mua bán vàng.
Xử lý nghiêm các hành vi vi phạm pháp luật.
Như buôn lậu vàng qua biên giới, trục lợi.
Đầu cơ, thao túng, lợi dụng chính sách.
Găm hàng đẩy giá của các tổ chức.
Cá nhân liên quan gây mất ổn định.
An toàn thị trường vàng.
Ngân hàng Nhà nước cũng cho biết sẽ tiếp tục tổ chức.
Các phiên đấu thầu bán vàng miếng.
Cung ứng ra thị trường với khối lượng.
Và tần suất phù hợp với nhu cầu thị trường.
Trước những vướng mắc dẫn tới dự án.
Nhà máy điện Nhân Trạch 3 và 4 bị chậm tiến độ.
Đoàn công tác của Ban chỉ đạo nhà nước.
Về các công trình và chương trình.
Dự án quan trọng quốc gia trọng điểm.
Ngành năng lượng đã có buổi làm việc.
Với Tỉnh ủy, Ủy ban Nhân dân Đồng Nai.
Về các bên liên quan để tháo gỡ khó khăn.
Đây là hình hài của hai nhà máy điện.
Nhân Trạch 3 và 4.
Nhà máy đã có thể hoàn thiện được nhiều hạng mục hơn.
Thế nhưng thời điểm hiện tại.
Mới đạt khoảng 85% tổng thể khối lượng công trình.
Theo kế hoạch của dự án.
Công trình này phải được đấu nối nhận điện.
Nhà máy điện Nhân Trạch 3 vào ngày 11 tháng 5.
Và tiến tới vận hành thử nghiệm lần lượt.
Nhà máy 4 là vào ngày 15 tháng 5.
Và nhà máy 3 là vào ngày 15 tháng 11.
Thủ tướng Chính phủ đã có chỉ đạo.
Tỉnh là phải làm sao mà tháo gỡ.
Mà giao đất.
Mà em hiểu rằng theo hướng là tỉnh giao trực tiếp cho.
Do doanh nghiệp có đóng mở ngoặc.
Văn bản chỉ đạo trong tháng.
Thế nhưng mà đến bây giờ.
Bọn em vẫn chưa thuê được đất.
Thuê được đất rồi còn phải sổ đỏ nữa.
Giấy chứng nhận đầu tư.
Thì cái này là rất là căng thẳng với ngân hàng.
Không được giải ngân.
Thì rất là khó.
Vừa rồi thì nhận được tin là tỉnh đã giao cho Tín Nghĩa.
Thì có nghĩa rằng là.
Bọn em phải thuê lại đất của Tín Nghĩa.
Thuê lại đất của Tín Nghĩa.
Thì bọn em sẽ đối diện với hai cái rủi ro.
Cực kỳ lớn.
Một là không biết bao giờ là ông Tín Nghĩa.
Sẽ ký hợp đồng thuê đất với em.
Nếu như mà em thuê qua Tín Nghĩa.
Thì cùng một cái diện tích xây dựng hai nhà máy của em.
Một phần em thuê trực tiếp với tỉnh.
Một phần thì em lại thuê qua Tín Nghĩa.
Hecta là Tín Nghĩa.
Là người tự thỏa thuận đền bù.
Là chủ thể của hợp đồng thuê đất.
Về quản lý khu công nghiệp.
Thì cho nên cái việc Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai.
Xem xét căn cứ vào các quy định pháp luật hiện hành.
Thì cho Tín Nghĩa thuê.
Với góc độ là chủ đầu tư hạ tầng.
Thì Tín Nghĩa sẽ cho BV Power.
Nhà đầu tư thứ cấp thuê.
Thì cái đó về quy định pháp luật là hoàn toàn phù hợp.
Quy định pháp luật.
Khi nào Ủy ban nhân tỉnh có quyết định.
Có ký hợp đồng cho Tín Nghĩa.
Thì Tín Nghĩa cũng song song với thực hiện hợp đồng.
Cho PVO thuê theo đúng quy định như thế.
Cái dự án Nhơn Trạch 34.
Là các cái dự án.
Trọng điểm ngành năng lượng.
Tiến độ của dự án.
Thì nó ảnh hưởng đến.
An ninh năng lượng quốc gia.
Bên cạnh đó thì đây là dự án.
Được đầu tư rất là lớn.
Với cái tổng mức đầu tư lên tới 35.000 tỷ.
Do đó là.
Ảnh hưởng rất lớn đến hiệu quả.
Sản xuất kinh doanh và đầu tư.
Của doanh nghiệp.
Của tập đoàn và của Ủy ban quản lý vốn nhà nước.
Tại doanh nghiệp.
Đứng ở cả hai góc độ.
Một là góc độ quản lý nhà nước.
Cái việc chậm này đã dẫn đến phát sinh.
Phát sinh chi phí.
Vật chất và chi phí cơ hội.
Đặc biệt là đứng trước.
Những cái nguy cơ rất khó khăn.
Đối với chủ đầu tư.
Với hàng loạt vấn đề nêu trên.
Lãnh đạo tỉnh Đồng Nai và Bộ trưởng Bộ Công Thương.
Cũng đã có kết luận và đưa hướng giải quyết.
Trên quan điểm thống nhất các bên.
Tạo mọi điều kiện thuận lợi nhất.
Cho thi công xây dựng nhà máy điện.
Trên tinh thần bảo vệ quyền lợi hợp pháp của doanh nghiệp.
Phương án nào phải cấp giấy chứng nhận.
Trong tháng 5.
Để mà PVPower còn làm các bước tiếp theo.
Thì tuần sau Tín Nghĩa báo cáo ngay cái này.
Cho Thường vụ Tỉnh ủy.
Tỉnh Thường vụ Tỉnh ủy quyết định là.
Tiếp tục làm phương án 1 hay phương án 2.
Mà phương án nào.
Thì Ủy ban nhân dân sẽ thực hiện theo cái.
Quyết định của Ban Thường vụ Tỉnh ủy.
Không để thiệt hại.
Cho doanh nghiệp.
không để thiệt hại cho doanh nghiệp
Và tuân thủ pháp luật, thượng tôn pháp luật.
Câu chuyện ngay từ đầu như thế nào?
Bây giờ ra sao là phải nói cho rõ ràng cho ban thường vụ nghe.
Để mà quyết định.
Vừa thượng tôn pháp luật.
Mà vừa không bị thiệt hại cho doanh nghiệp.
Chúng ta thống nhất như ý kiến đồng chí Bí thư.
Là ngay sau hôm nay.
Thì Ủy ban tỉnh Đồng Nai và các bên liên quan.
Tạo điều kiện để cho.
P Power triển khai tiếp các hạng mục còn lại.
Mà không gặp bất kể một vướng mắc nào.
Giống như đã triển khai 85%.
Công việc ở giai đoạn trước.
Để làm sao đẩy nhanh cái tiến độ trên thực tế.
Việc thứ hai, chúng ta thống nhất.
Là đề nghị tỉnh Đồng Nai.
Trong thời gian từ nay đến trước 30.

Là hoàn thành.
Giấy chứng nhận quyền sử dụng đất cho.
P-Power để bảo đảm đủ.
Căn cứ pháp lý.
Cho cái dự án này tiếp tục được duy trì.
Để bảo đảm rằng các bên liên quan.
Với cái chủ đầu tư.
Và dự án Nhơn Trạch 3 4.
Sẽ không kiện.
Và nói thẳng là Việt Nam chúng ta là không bị thiệt.
Bởi vì đây đều là có đối tác nước ngoài cả.
Dự án nhà máy điện Nhân Trạch 3 và 4.
Có công suất 1.500 MW.
Dự kiến khi đi vào hoạt động.
Sẽ bổ sung 9 tỷ kW mỗi năm.
Cho hệ thống điện quốc gia.
Là nhà máy nhiệt điện sử dụng nhiên liệu khí.
NLG lần đầu tiên tại Việt Nam.
Khi đi vào hoạt động.
Giúp giảm 60% lượng khí thải CO2 ra môi trường.
Và là nguồn năng lượng mạnh mẽ cho khu vực phía Nam.
Đảm bảo an ninh năng lượng quốc gia.
Góp phần ổn định sản xuất.
Tăng cơ hội đầu tư quốc tế vào Việt Nam.
Tỉnh Đồng Tháp vừa tổ chức lễ công bố.
Lô hàng đầu tiên với 15 tấn củ sen.
Xuất khẩu đi Nhật Bản.
Đánh dấu mốc đưa sản phẩm sen.
Thâm nhập vào một trong những thị trường khó tính của thế giới.
Hoạt động này diễn ra trước thềm lễ hội sen Đồng Tháp.
Lần thứ hai năm 2024.
Đại diện công ty cổ phần thực phẩm Sen Đại Việt.
Đơn vị xuất khẩu cho biết.
Lô hàng củ sen cấp đông khoảng 15 tấn.
Chuẩn bị xuất khẩu sang thị trường Nhật Bản.
Với giá trị khoảng 980 triệu đồng.
dự kiến trong năm hai nghìn hai mươi bốn
Công ty Sen Đại Việt sẽ xuất khẩu sang Nhật Bản.
Đơn hàng giá trị gần 7 tỷ đồng.
Tương đương 8 container.
Củ sen xuất khẩu được chế biến theo công nghệ cấp đông IQF.
Có thể bảo quản trong 2 năm.
Giữ được màu tự nhiên.
Trung bình một tấn củ sen nguyên liệu thu được 30% sản phẩm để xuất khẩu.
Còn lại dùng để chế biến các sản phẩm bán trong nước.
Toàn tỉnh Đồng Tháp hiện trồng 1.800 hectare sen.
Năng suất từ 5 đến 7 tấn một hectare.
Sen lấy củ trồng theo quy trình được bao tiêu.
Với giá 20 đồng một kg.
Mô hình trồng sen lấy củ.
Diện tích 3 hectare ở xã Trường Xuân, huyện Tháp 10.
Đáp ứng được yêu cầu xuất khẩu đi thị trường nước ngoài.
Ngày hội bánh dân gian Nam Bộ tại Sóc Trăng.
Là cơ hội để cho địa phương giới thiệu quảng bá văn hóa ẩm thực.
Truyền thống độc đáo và góp phần tích cực.
Trong công tác bảo tồn, phát huy các giá trị văn hóa ẩm thực truyền thống.
Ngày hội do Trung tâm Thông tin Xúc tiến Du lịch tỉnh Sóc Trăng tổ chức.
Nhằm giới thiệu, quảng bá văn hóa ẩm thực truyền thống độc đáo.
Góp phần tích cực trong công tác bảo tồn.
Phát huy các giá trị văn hóa ẩm thực truyền thống.
Ngày hội bánh dân gian Nam Bộ tại Sóc Trăng.
Có quy mô khoảng 150 gian hàng.
Bao gồm không gian giới thiệu bánh dân gian, ẩm thực chợ quê.
Không gian giới thiệu sản phẩm ô cốt, đặc sản địa phương.
Không gian giới thiệu hàng hóa phục vụ nhu cầu thiết yếu.
Và không gian trưng bày, giới thiệu du lịch tỉnh Sóc Trăng.
Ngoài các loại bánh dân gian.
Trong 10 ngày diễn ra Ngày hội giao lưu văn hóa ẩm thực tại Sóc Trăng.
Còn có nhiều món ăn vặt như các loại ốc, sò, nem nướng, xúc xích nướng.
Trong khuôn khổ sự kiện này còn có không gian giới thiệu bánh dân gian, ẩm thực chợ quê.
Không gian giới thiệu sản phẩm ô cốp, đặc sản địa phương.
Không gian giới thiệu hàng hóa phục vụ nhu cầu thiết yếu.
Và không gian trưng bày giới thiệu du lịch tỉnh Sóc Trăng.
Mùa khô năm nay tại các tỉnh phía Nam, tình trạng nắng nóng kéo dài.
Kèm theo là hạn xâm nhập mặn sâu vào nội đồng.
Đây cũng là nguyên nhân khiến cho việc sản xuất nông nghiệp bị ảnh hưởng lớn.
Sản lượng giảm tại những tỉnh thành có sức tiêu thụ mạnh như thành phố Hồ Chí Minh.
Thì việc giảm sản lượng cũng ảnh hưởng đến giá cả tiêu dùng.
Phóng sự này cũng khép lại Kinh tế phương Nam hôm nay.
Trung bình mỗi ngày chợ đầu mối Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh.
Tiếp nhận hơn 2.000 tấn rau củ quả từ các tỉnh.
Những ngày nắng nóng, các mặt hàng nông sản mùa nóng.
Đặc biệt là rau lá có tình trạng giảm sản lượng, tăng giá.
Các cái mặt hàng rau củ quả, cụ thể là rau lá, sản lượng nó giảm sút.
Do cái thời tiết nắng nóng.
Những cái mặt hàng rau lá nó ảnh hưởng về.

Cụ thể là những cái mặt hàng như là rau má, cải xanh các loại.
Hiện nay thì cái nguồn hàng rau má về chợ nó giảm sút.
Từ bình quân một ngày từ 20 đến 30 tấn.
Hiện nay chỉ còn 5 đến 10 tấn.
Dù nắng nóng xâm nhập mặn nhưng nông dân cũng tăng cường sản xuất.
Song sản lượng cũng vẫn bị giảm từ 5% đến 10%.
Nhu cầu tiêu thụ nông sản phục vụ mùa nóng tăng cao.
Nhưng tại các vùng sản xuất, sản lượng giảm, chi.
Cho sản xuất tăng cao nên dẫn đến tình trạng giá cả cũng tăng cao.
Nhu cầu nó tăng lên thì bên nhà vườn với ở bên cái vệ tinh của hợp tác xã rau sạch.
Thì là cũng đang tăng cái sản lượng trồng.
Vận chuyển xe là lạnh, tất cả mọi thứ đều vận hành.
Gần như là chi phí vận hành nó tăng khoảng 20 đến 30% so với lại điều kiện bình thường.
Nó cũng đẩy cho cái mặt hàng giá thành rau quả nó nâng cao lên.
Do một thời gian dài thiếu nước tưới, ảnh hưởng hạn mặn nên cây trồng đã bị suy yếu.
Dự báo sắp tới, giá nhiều loại nông sản sẽ tiếp tục tăng cao, sản lượng giảm.
Đặc biệt là cây.